Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước và các đơn vị liên quan triển khai thực hiện.
Việc giảm giá dịch vụ sử dụng đường bộ đối với các chủ phương tiện có hộ khẩu lân cận.
Trạm thu phí km 957+400 trên quốc lộ 14 thuộc dự án nâng cấp mở rộng đường Hồ Chí Minh.
Đoạn từ cầu 38 đến thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước theo hình thức BOT.
Theo đó, các loại xe buýt sẽ được giảm 100% giá vé, các loại phương tiện không sử dụng kinh doanh.
Có bán kính 5 km xung quanh trạm được giảm 50% giá vé, các loại phương tiện sử dụng để kinh doanh.
Có bán kính 5 km chung quanh trạm được giảm 40%.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam, nhà đầu tư phối hợp với địa phương.
Kiểm tra bảo đảm giảm giá đúng đối tượng, phạm vi và mức giảm giá.
Bên cạnh đó, tổ chức tuyên truyền, có giải pháp để bảo đảm an ninh trật tự an toàn giao thông.
Bảo đảm không xảy ra các hiện tượng tiêu cực, cản trở trong hoạt động thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.